Tài sản. Trước đó vào 3 giờ sáng ngày 1 tháng 7, hai đối tượng nói trên đã dùng một khối lượng lớn chất bẩn ném vào cửa hàng bán quần áo của một phụ nữ có địa chỉ tại phố Đinh Công Tráng, phường Ba Đình, thành phố Thanh Hóa, làm toàn bộ hàng hóa trong cửa hàng bị dính chất bẩn, gây thiệt hại về tài sản lên đến hàng trăm triệu đồng.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận đã được một đối tượng thuê ném chất bẩn vào cửa hàng của người phụ nữ trên với mục đích là để đòi nợ. Vụ việc đang tiếp tục được điều tra mở rộng.
Trước vấn đề này, lực lượng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Quảng Ninh đã áp dụng các biện pháp nghiệp vụ, xác định rõ phương thức thủ đoạn của nhóm đối tượng này để đấu tranh làm rõ cũng như đưa các đối tượng ra chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Đối tượng Phạm Thị Hương.
109 đối tượng trong đường dây sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, thiết bị điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh khởi tố.
Lợi dụng sơ hở trong công tác quản lý sử dụng máy POS của các ngân hàng thương mại, Hương cùng đồng bọn đã cấu kết với các đối tượng người nước ngoài, sử dụng thông tin thẻ ngân hàng và thông qua các đơn vị chấp nhận thẻ là các doanh nghiệp mà ngân hàng ký hợp đồng cung cấp dịch vụ thanh toán thẻ POS, rút tiền và chiếm đoạt tài sản.

Lực lượng công an hoàn thành tốt nhiệm vụ, phối hợp lãnh đạo chỉ đạo xây dựng lực lượng công an tỉnh trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại, tiếp tục bố trí công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã, đầu tư trang bị cơ sở vật chất cho các đơn vị trực tiếp chiến đấu, tạo điều kiện thuận lợi để lực lượng công an hoàn thành nhiệm vụ được Đảng, Nhà nước giao phó.
Tiếp đó trong buổi chiều ngày hôm nay, đồng chí Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã có buổi làm việc với Công an tỉnh Quảng Ninh.
Dự buổi làm việc có các đồng chí Nguyễn Văn Đọc, Bí thư Tỉnh ủy tỉnh Quảng Ninh.
Đồng chí Nguyễn Văn Thắng, Ủy viên Dự khuyết Trung ương Đảng, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Đại diện lãnh đạo các đơn vị nghiệp vụ thuộc Bộ Công an.
Tại buổi làm việc, Đại tá Đỗ Văn Lực, Giám đốc Công an tỉnh Quảng Ninh đã báo cáo tình hình kết quả công tác đảm bảo an ninh trật tự của Công an tỉnh Quảng Ninh từ đầu năm 2019 đến nay.
Đồng thời phân tích một số khó khăn, thách thức đối với lực lượng công an toàn tỉnh hiện nay.
Kiến nghị Bộ Công an quan tâm giải quyết một số tồn tại vướng mắc phát sinh ở cơ sở.
Đại diện một số đơn vị nghiệp vụ thuộc Bộ Công an, Công an tỉnh Quảng Ninh đã báo cáo tình hình liên quan và kiến nghị Bộ Công an, Công an tỉnh Quảng Ninh.
Quan tâm phối hợp tăng cường hiệu quả các biện pháp nghiệp vụ, chủ động phòng ngừa, đảm bảo an ninh trật tự đối với một số chuyên đề, lĩnh vực công tác trọng điểm.
Như công tác đảm bảo an ninh khu vực biên giới, công tác quản lý người nước ngoài, phòng ngừa chấn áp tội phạm hình sự.
Phát biểu tại buổi làm việc, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an và đồng chí Nguyễn Văn Đọc, Bí thư Tỉnh ủy Quảng Ninh.
Ghi nhận đánh giá cao hiệu quả công tác đảm bảo an ninh trật tự, xây dựng lực lượng của Công an tỉnh Quảng Ninh trong thời gian qua.
Trên cơ sở phân tích những phương thức, thủ đoạn các loại tội phạm và những tồn tại thách thức trong công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh hiện nay.
Đồng chí Bộ trưởng yêu cầu Công an tỉnh Quảng Ninh cần tập trung chủ đạo làm tốt công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng thực sự trong sạch, vững mạnh, gần dân, sát dân, sát tình hình cơ sở, giải quyết tình hình ngay từ cơ sở.

đồng chí bộ trưởng yêu cầu công an tỉnh quảng ninh cần tập trung chủ đạo làm tốt công tác xây dựng đảm xây dựng lực vững mạnh gần dân sát tình hình cơ sở giải quyết tình hình cơ sở giải quyết tình hình cơ sở giải quyết tình hình cơ sở

Nhân dịp này đã có 44 tập thể cá nhân vinh dự được nhà nước, Bộ Công an, Ủy ban nhân dân tỉnh tặng thưởng về thành tích xuất sắc.
Trong đó có 3 huân chương chiến công hạng 3 của Chủ tịch nước, 5 bằng khen của Thủ tướng Chính phủ, 22 bằng khen của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Bốn kỷ niệm chương vì sự nghiệp phát triển tỉnh Lào Cai.
Cũng trong chiều ngày hôm nay tại Lào Cai, Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai phối hợp với Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Việt Theo.
Tổ chức hội thảo xây dựng chính quyền điện tử và đô thị thông minh.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và có bài phát biểu chuyên đề quan trọng.
Tham dự hội thảo có ông Nguyễn Văn Vịnh, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Lào Cai cùng đại diện Bộ Thông tin và Truyền thông, các sở ban ngành của tỉnh.
Tại hội thảo, các chuyên gia đã tập trung thảo luận các nội dung liên quan như triển khai hệ thống nền tảng chia sẻ cấp tỉnh, các giải pháp và ứng dụng công nghệ thông tin, xây dựng chính phủ điện tử, đô thị thông minh, công tác bảo đảm an toàn thông tin trong xây dựng chính phủ điện tử.
Trong bài phát biểu của mình, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đã giới thiệu về cuộc cách mạng công nghệ lần thứ tư, những cơ hội thách thức, trong đó nhấn mạnh nội dung xây dựng và phát triển thành phố thông minh, đảm bảo các chỉ số về an ninh, an sinh.
An toàn trong bối cảnh của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư. Thứ trưởng cũng chỉ ra những thế mạnh, hạn chế và cơ hội để tỉnh Lào Cai sớm hoàn thành đề án này trong thời gian sớm nhất.
Trước đó vào sáng ngày hôm nay, đồng chí Thượng tướng, Phó Giáo sư, Tiến sĩ Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Ban chấp hành Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, cùng lãnh đạo một số cục thuộc Bộ Công an đã đến thăm và làm việc tại Công an tỉnh Yên Bái.
Đồng chí Thứ trưởng đã chỉ đạo công tác phối hợp và đảm bảo an.
Trật tự cho đoàn làm phim của hãng phim Phương Sáng trong quá trình thực hiện bộ phim Bão Ngầm được khởi quay trong tháng 8 năm 2019 tại Yên Bái.
Bão Ngầm là cuốn tiểu thuyết của Trung tá nhà văn, nhà báo Đào Trung Hiếu về đề tài đấu tranh phòng chống tội phạm với nội dung ngợi ca tôn vinh những chiến công vang dội của lực lượng vũ trang trong cuộc đấu tranh bài trừ ma túy và tội phạm hình sự.
Đã vượt qua hơn 600 tác phẩm và đạt giải cao nhất trong cuộc thi sáng tác.
Tiểu thuyết, truyện ký về đề tài vì an ninh Tổ quốc và bình yên cuộc sống do Bộ Công an và Hội Nhà văn phối hợp tổ chức giai đoạn
Qua bộ phim sẽ góp phần cho khán giả thấy được phẩm chất cao đẹp của lực lượng công an nhân dân cũng như những khó khăn thử thách mà họ phải vượt qua.
Bộ phim cũng sẽ giới thiệu đến khán giả những cảnh đẹp hùng vĩ của tỉnh Yên Bái.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, đồng chí Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Văn Thành.
Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an yêu cầu các cục nghiệp vụ của Bộ Công an phối hợp với Công an tỉnh Yên Bái giúp đỡ đoàn làm phim trong đảm bảo an ninh trật tự.
Cố vấn về nghiệp vụ để bộ phim phản ánh trung thực về hình tượng người chiến sĩ công an nhân dân dũng cảm chiến đấu.
Phục vụ tốt các yêu cầu về chính trị, tuyên truyền của ngành trong tình hình hiện nay.
Sau 5 năm thực hiện cuộc vận động phát huy truyền thống, cống hiến tài năng, xứng danh bộ đội Cụ Hồ.
Gắn với học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh giai đoạn 2015.
Vào chiều ngày hôm nay, Cục Tuyên huấn Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam đã tổ chức buổi họp báo giới thiệu hội nghị sơ kết và tôn vinh điển hình tiên tiến.
Hội nghị lần này sẽ diễn ra vào sáng ngày 15 tháng 8 năm 2019, trong đó tuyên dương 203 tập thể cá nhân điển hình tiên tiến tiêu biểu, đại diện của toàn quân.
Sau 5 năm triển khai thực hiện cuộc vận động, toàn quân đã xuất hiện ngày càng nhiều.
Các phong trào, mô hình mới, điển hình tiên tiến, gương người tốt, việc tốt tiêu biểu, có sức lan tỏa sâu rộng trong toàn quân và có hiệu ứng tích cực trong xã hội.
Tiêu biểu như mô hình tự soi, tự sửa, đảo là nhà, cán bộ chiến sĩ đều là anh em, cảnh sát biển đồng hành cùng ngư dân, đồn là nhà, biên giới là quê hương, đồng bào các dân tộc là anh em ruột thịt, lao động giỏi, lao động sáng tạo. Thông qua sơ.
các phong trào mô hình mới điển hình tiên tiến gương người tốt việc tốt tiêu biểu có sức lan tỏa sâu rộng trong toàn quân và có hiệu ứng tích cực trong xã hội
Trên kênh truyền hình Quốc phòng Việt Nam.